Cho các đồng chí, cho các công dân mà không có điều kiện trở về địa phương để làm căn cước công dân. Chúng tôi đã đến từng từng nơi, tận nơi công dân đó để mà liên hệ với chính quyền địa phương, đôn đốc công dân này lên để thu nhận hồ sơ để tránh cái việc mà công dân phải đi lại mất nhiều thời gian. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao thư khen của Bộ trưởng Bộ Công an đối với Công an tỉnh Hà Nam, đơn vị dẫn đầu toàn quốc, cũng là đơn vị cấp tỉnh đầu tiên hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, Hà Nam là một trong ba địa phương trong cả nước được lựa chọn làm điểm trong triển khai các nhiệm vụ của đề án 06.
Đến nay, với việc hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống và là địa phương có tỷ lệ kích hoạt tài khoản định danh điện tử cao nhất cả nước.
Đã một lần nữa khẳng định sự tiên phong, gương mẫu của lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Để thực hiện thành công trong công tác chuyển đổi số và thực hiện đề án 06, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, yêu cầu quan trọng hàng đầu là phải tạo được niềm tin của người dân và doanh nghiệp.